Chiều nay mùng 3 tháng 8 tại nhà Quốc hội, Hội đồng bầu cử quốc gia đã họp phiên thứ nhất dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Dự phiên họp còn có các đồng chí Phó Chủ tịch Hội đồng Bầu cử Quốc gia, các đồng chí Ủy viên Hội đồng Bầu cử Quốc gia.
Việc thành lập Hội đồng bầu cử quốc gia tại nhiệm kỳ này so với nhiệm kỳ trước là sớm hơn một kỳ để giúp Hội đồng bầu cử quốc gia chủ động sớm đi vào hoạt động.
Có thêm thời gian để hướng dẫn các quy định mới trong luật bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Luật tổ chức Quốc hội, luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương vừa được sửa đổi.
Tại phiên họp này, Hội đồng bầu cử quốc gia sẽ cho ý kiến vào các dự thảo nghị quyết.
Gồm dự thảo nghị quyết phân công thành viên của Hội đồng bầu cử quốc gia, dự thảo nghị quyết ban hành quy chế đặc biệt của Hội đồng bầu cử quốc gia.
Dự thảo nghị quyết quy định về bộ máy giúp việc của Hội đồng bầu cử quốc gia theo quy định của Luật bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng nhân dân ban hành năm 2000.
Dự thảo nghị quyết về việc thành lập Văn phòng Hội đồng bầu cử quốc gia và bổ nhiệm Chánh Văn phòng Hội đồng bầu cử quốc gia.
Dự thảo nghị quyết hội đồng thành lập các tiểu ban, nhân sự, giải quyết khiếu nại tố cáo, văn bản pháp luật và thông tin tuyên truyền.
An ninh trật tự an toàn xã hội và Văn phòng Hội đồng bầu cử quốc gia, dự thảo chương trình các phiên họp của Hội đồng bầu cử quốc gia, dự thảo phân công soạn thảo và ban hành văn bản.